Hưởng ứng Ngày hội Hiến máu tình nguyện toàn quốc, hôm nay Hội Chữ thập đỏ An Giang đã tổ chức nhiều chương trình hành động để tiếp nhận các tình nguyện viên hiến máu.
Chỉ trong một ngày đã có hơn 300 đơn vị hiến máu được hiến tặng tại thị xã Châu Đốc.
Từ năm 2000 cho đến nay, tỉnh An Giang luôn tích cực và tiên phong trong phong trào hiến máu tình nguyện, hưởng ứng tích cực cho công tác hiến máu toàn quốc.
Riêng trong năm 2017, Hội Chữ thập đỏ tỉnh An Giang đã có nhiều chương trình giới thiệu về ngày hội như.
Lợi ích của vấn đề hiến máu, giới thiệu những hình ảnh, những tấm gương của lãnh đạo Đảng và Nhà nước trong vấn đề hiến máu nhân đạo.
Vận động thành lập các tổ hiến máu dự bị, ngân hàng máu sống, câu lạc bộ 25.
Đối với phong trào hiến máu thì đã đi vào nề nếp và các hội chữ thập đỏ của huyện thị thành cũng đã ý thức được chỗ này.
Cho nên hàng năm thí dụ như vào Tết thì có cái lễ hội Xuân Hồng, rồi tháng 4 thì có ngày lễ 7 tháng 4.
Rồi tới những giọt máu hồng hè, vân vân. Mỗi từng đợt đều có từ 500-600 người trở lên.
Sau nhiều năm kiên trì vận động, phát động phong trào hiến máu tình nguyện.
Đến nay có thể nhận thấy sự thay đổi rõ rệt từ nhận thức của cộng đồng, xã hội dành cho ngày hội này.
Trong một lần có một ca thập tử nhất sinh ở bệnh viện Châu Đốc.
Đó là cần đến máu nhưng mà nguồn máu thiếu nên vận động tôi, dù tôi đã cho rồi.
Nhưng vận động nữa tôi vẫn đi cho để cứu người qua khỏi cơn nguy kịch.
Sau khi hiến máu được 26 lần thì tôi vẫn thấy sức khỏe bình thường và mai mốt có vận động nữa tôi vẫn đi.
Và tôi vẫn vận động người thân trong gia đình đi, khi nào sức khỏe tôi còn thì tôi vẫn cho tiếp tục.
Theo đại diện Hội Chữ thập đỏ tỉnh An Giang, từ kết quả đã thực hiện được trong thời gian qua.
Hy vọng trong thời gian tới, ngày càng có nhiều người hiểu biết và hiểu đúng hơn về hiến máu nhân đạo.
Và vận động hiến máu để có thể cứu sống thêm nhiều người bệnh, mang lại niềm vui, hạnh phúc cho.
Gia đình họ, giúp ngành y tế bớt khó khăn về tình trạng thiếu máu khi cần cứu chữa người bệnh.